Thưa quý vị, từ vài triệu đồng lên vài chục rồi hàng trăm triệu đồng cho một gốc bạch hải đường.
Tùy lớn nhỏ. Ai cũng mong muốn có một cây để lướt sóng, bán sang tay kiếm lời.
Giá bạch hải đường liên tục được bơm lên đỉnh tới cả mức là cả tỷ đồng một cây.
Khiến cho nhiều người đang lao vào lùng sục săn hàng.
Có thể nói rằng là sau lan đột biến thì bạch hải đường đang dần trở thành cơn sốt.
Dành cho dân thích chơi cây cảnh.
Câu chuyện Bạch Hải Đường đang được cư dân mạng nhiều người bàn tán bình luận.
Bởi rất nhiều những bài viết, hình ảnh xoay quanh đang được chia sẻ rầm rộ trên các trang mạng xã hội.
Khi lướt qua mạng xã hội thời gian nhiều ngày qua, không khó để nhận ra những bài viết mua bán bạch hải đường.
Như thu mua bạch hải đường với số lượng lớn với mọi giá, tìm mua bạch hải đường loại nguyên bản không ghép.
Tài chính tiền tỷ, cần mua Bạch Hải Đường, anh em nào có thì ới.
Và tất nhiên.
Là sẽ không thiếu những câu chuyện được viết lên nhằm định hướng gây sốt.
Từ đó khiến cho không ít người lao vào săn lùng, truy tìm và nói chuyện đổi đời từ Bạch Hải Đường.
Thế nhưng cũng có không ít cư dân mạng tỏ ra tỉnh táo nhận định.
Trào lưu Bạch Hải Đường sẽ sớm lộ nguyên hình chiêu trò giống như lan đột biến trước đây.
Quảng cáo nhiều, sốt ầm ầm nhưng đã có giao dịch nào thành công đâu.
Toàn giá trên trời, không khéo lại khổ như phong trào la đột biến trước đây thôi.
Người trong hội họ diễn với nhau cả thôi.
Ai cắn câu thì xác định ôm luôn nhé, chứ dễ kiếm trăm triệu vậy sao?
Gom cho đã rồi mua đi bán lại với nhau thổi giá.
Chỉ cần vài con mồi cắn câu thì họ cũng sẽ giàu to.
Cây hải đường hoa trắng bán trên các trang thương mại điện tử có vài chục, vài trăm ngàn đồng thôi.
Xu hướng bơm giá tạo cơn sốt Bạch Hải Đường.
Chẳng khác gì thời đám đông điên loạn đi săn lá én, lá trầu bà, lá môn đột biến gần đây.
Hay xa hơn nữa.
Khoảng một năm trước, cơn sốt lan đột biến lan va đã cuốn phăng, nhấn chìm nhiều nhà vườn vào cảnh nợ nần, tán gia bại sản.
Thậm chí phải vướng cảnh tù tội cũng chỉ vì mấy mầm giống cây lan.
Đi qua những cơn sốt giá điên loạn như trên, được lợi nhất vẫn là những người ôm cây, tạo chiêu trò rửa tiền.
Trò thổi giá tạo cơn sốt ảo về hoa lá, cây cảnh để đầu cơ trục lợi thật sự không lạ với mạng xã hội hiện nay.
Nhưng vẫn không ít người chỉ vì ham lợi mà bất chấp chạy theo trào lưu.
Rồi sẽ có người khóc hận vì mua bán cây bạch hải đường.
Hệ lụy nhiều gia đình tan nát, ảnh hưởng rất lớn cho xã hội.
Đã đến lúc cơ quan chức năng nên vào cuộc điều tra xử lý nghiêm minh nếu sai phạm nhằm làm cho xã hội ổn định.
Tham gia hộ đột biến xong rồi thì vài bữa tiền trong túi cũng đột ngột biến mất khi nào không hay.
Lừa đảo bao vụ từ xanh si xưa lan, giờ đến món này mà vẫn mắc được.
Mô hình đa cấp hiệu ứng đám đông cả thôi.
Từ lâu, hoa hải đường được biết đến là loại hoa tượng trưng cho mùa xuân bởi hoa của chúng có sắc đỏ.
Chữ đường còn có nghĩa là một ngôi nhà lớn.
Chính vì vậy, chúng còn tượng trưng cho sự phú quý giàu sang.
Cây hải đường có nhiều màu sắc khác nhau như đỏ, vàng, trắng, phân bố ở nhiều nơi.
Điều đó cho thấy rằng bạch hải đường không phải là một giống cây mới lạ.
Thế nhưng không biết bắt nguồn từ đâu, chúng được tôn sùng như một loài cây độc nhất.
Cư dân mạng mong rằng sau cây lan đột biến đến cây bạch hải đường.
Và sắp tới có thể sẽ là một loại cây nào đó khác.
Vấn đề quan trọng là người dân cần cảnh giác trước những biểu hiện bất thường.
Để tránh vô tình rơi vào bẫy của những kẻ bất lương.
Bạn nghĩ sao về cơn sốt Bạch Hải Đường này?
hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của truyền hình công an nhân dân